Các bài viết mang quan điểm chống đối với các luận điệu xuyên tạc, suy diễn vô căn cứ. Những bài viết mang màu sắc chính trị của những âm mưu đen tối được đăng tải trên các trang tin phản động của các diễn đàn.
Thế lực thù địch, đối tượng bất mãn cơ hội chính trị nhằm mục đích chống phá cách mạng Việt Nam.
Nội dung các bài viết thường được tập trung khai thác ở nhiều góc độ khác nhau.
Trích dẫn ý kiến của những người tự gắn mác chuyên gia, giáo sư vốn có định kiến với xã hội chủ nghĩa.
Từng có nhiều hoạt động chống phá, xuyên tạc, núp dưới danh nghĩa cái gọi là tiếng nói phản biện.
Giống như những sự kiện khác trong các bài viết này, bằng giọng điệu hằn học.
Các luận điệu được đưa ra đều mang tính suy diễn, quy chụp bởi tư tưởng cực đoan của một cá nhân.
Chứ không hề dựa trên một cơ sở lý luận hay thực tiễn nào.
Nhằm cố tình mục đích phủ nhận bản chất khách quan của nội dung thông tin.
Thêm 19 điều đảng viên không được làm, chứng tỏ tổ chức đảng đã rệu rã.
Là một tư tưởng phản động, mang tư tưởng chống phá.
Đã có không ít một bộ phận.
Không nhỏ những cán bộ đảng viên thoái hóa biến chất.
Và Đảng đã có rất nhiều những cái hội nghị trung ương.
Đã có rất nhiều những nghị quyết về vấn đề này.
Và đặc biệt là vì những cái việc xử lý kiên quyết những việc vi phạm.
Thế như vậy là thì những cái việc Đảng ta làm như vậy là để góp phần xây dựng ta thật sự trong sạch vững mạnh.
Đảng ta làm như vậy để là gì? Để tăng cường uy tín của Đảng.
Cái niềm tin của người dân với Đảng.
Và quan trọng hơn nữa.
Là tăng cường sức mạnh của Đảng trong quá trình lãnh đạo cách mạng. Thế tại sao gọi là Đảng rượu rã nhỉ?

Cái gọi là gì? Nó là những cái luận điệu mang tính vu khống.
Mang tính thêu dệt, mang tính suy diễn.
Thì tính bịa đặt không thể chấp nhận được.
Quy định số 37 ban hành trên cơ sở đánh giá kết quả của 10 năm quy định thực hiện số 47.
Ban Chấp hành Trung ương nhận định.
Quy định số 47 QĐ-TW đã góp phần khắc phục những hạn chế yếu kém.
Trong thực hiện cương lĩnh chính.
Trị, điều lệ của Đảng, nghị quyết chỉ thị quy định của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước.
Và việc giáo dục rèn luyện, tu dưỡng đạo đức, phẩm chất lối sống.
Trách nhiệm nêu gương của đảng viên.
Chấn chỉnh tác phong, lề lối làm việc.
Ngăn chặn tình trạng suy thoái về tư tưởng chính trị, phẩm chất đạo đức, lối sống.
Những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Quy định có căn cứ để xem xét xử lý các vi phạm của cán bộ, đảng viên.
Tạo sự chuyển biến về nhận thức và hành động của cán bộ đảng viên.
Góp phần quan trọng vào công cuộc xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Thời gian qua, trong quá trình thực hiện quy định số 47 QĐ TW 20.
Đã bộc lộ một số nội dung hạn chế, chưa bao quát được các nội dung không được làm.
Chưa theo kịp được đời sống xã hội phát triển hiện nay.
Và đáp ứng yêu cầu nâng cao năng lực lãnh đạo, sức chiến đấu của tổ chức Đảng.
Nâng cao chất lượng của đội ngũ cán bộ đảng viên.
Đặc biệt, tại quy định số 40.
Có một số nội dung chưa cập nhật, bổ sung kịp thời nhiều quy định mới của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Các quy chuẩn về đạo đức, lối sống có điểm chưa phù hợp với thực tiễn.
Nên khi áp dụng còn gặp phải những khó khăn nhất định.
Quy định còn có những nội dung trùng lặp, thiếu tính tổng hợp từ thực tiễn đó.
Tại Hội nghị Trung ương 4 khóa 13 vừa qua.
Trung ương đã thống nhất ban hành quy định mới về những điều đảng viên không được làm.
Cái mới của lần này là Trung ương đã mở rộng phạm vi.
Không chỉ trong xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Mà còn bao gồm cả trong xây dựng hệ thống chính trị.
Đúng theo tinh thần nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Cùng với ngăn chặn đẩy lùi.
Thì phải chủ động phòng ngừa, kiên quyết đấu tranh.
Xử lý nghiêm sự suy thoái về tư tưởng chính trị.
Đạo đức lối sống và những hành vi tham nhũng tiêu cực.
Đồng thời bổ sung làm rõ hệ thống.
Những biểu hiện của sự suy thoái về tư tưởng chính trị và đạo đức.
Lối sống, tự diễn biến, tự chuyển hóa tiêu cực, sát hợp với tình hình mới.
Quy định mới thay đổi thứ tự một số điều.
Bổ sung thêm một số quy định mới về những điều đảng viên không được làm.
Chẳng hạn, ở điều thứ ba là không được phản bác.
Phủ nhận, xuyên tạc chủ nghĩa Mác Lênin, tư tưởng Hồ Chí Minh.
Không thực hiện trách nhiệm nêu gương, chủ nghĩa cá nhân.
Cơ hội vụ lợi, tư duy nhiệm kỳ, đoàn kết xuôi chiều, chân chủ hình thức.
Thấy đúng không bảo vệ, thấy sai không đấu tranh.
Độc đoán, chuyên quyền, quan liêu, xa rời quần chúng.
Ngoài ra, điều 13 cũng là quy định hoàn toàn mới so với quy định cũ.
Theo đó, quy định đảng viên không được can thiệp.
Tác động vào hoạt động kiểm tra, giám sát, thanh tra, kiểm toán.
Điều tra truy tố xét xử, thi hành án, xét đặc xá, giải quyết khiếu nại.
Tố cáo để bao che, tiếp tay cho các hành vi vi phạm quy định của Đảng.
Pháp luật của nhà nước.
Tác động, ép buộc, mua chuộc tổ chức cá nhân để giảm trách nhiệm hình phạt.
Cho người khác.
Việc bổ sung điều 13 thể hiện qua thực tế công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Sẽ gặp nhiều khó khăn nếu không thể hiện một cách rõ ràng.
Bên cạnh đó, quy định mới nhấn mạnh đảng viên không được lợi dụng chủ trương khuyến khích.
Và bảo vệ cán bộ năng động sáng tạo vì lợi ích chung để thực hiện hoặc bao che.
Hành vi vụ lợi, tham nhũng, tiêu cực, vi phạm quy định của Đảng và pháp luật của nhà nước.
Một điểm đáng chú ý trong quy định mới, Trung ương nhấn mạnh.
Nghiêm cấm các hành vi đe dọa, trù dập, trả thù người khiếu nại tố cáo.
Không thực hiện các quy định của Đảng và pháp luật về bảo vệ tố cáo.
Phê bình góp ý, hành vi chạy chức chạy quyền, tham ô hay thờ ơ vô cảm.
Với các hành vi sai trái trong xã hội.
Quy định mới được xác định có tính pháp quy cao, được xây dựng theo nhóm hành vi.
Với các quy định chặt chẽ hơn, cụ thể hơn, rõ nội hàm, rõ hành vi.
Bảo đảm ngắn gọn, dễ nhớ, dễ thực hiện, đồng thời dễ kiểm tra giám sát.
Xử lý kỷ luật khi đảng viên có dấu hiệu hoặc vi phạm.

Kinh tế, chính trị xã hội, văn hóa, quốc phòng, an ninh đối ngoại.
Những nhiệm vụ đòi hỏi Đảng phải không ngừng bổ sung, phát triển cương lĩnh đường lối.
Nâng cao lãnh đạo, cầm quyền và sự chiến đấu của Đảng.
Nhà nước phải thực hiện thể chế pháp luật theo hướng xây dựng, nâng cao hiệu lực.
Hiệu quả nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa và hệ thống chính trị.
Cán bộ đảng viên công chức, nhất là cán bộ lãnh đạo quản lý.
Phải có đủ phẩm chất đạo đức, trí tuệ, uy tín.
Và năng lực mới có thể hoàn thành trách nhiệm và quyền hạn được giao.
Trước yêu cầu, nhiệm vụ trong tình hình mới, Đảng ban hành quy định số 37 là hết sức cần thiết.
Nhằm nâng cao năng lực của Đảng cầm quyền, xây dựng Đảng thực sự trong sạch vững mạnh.
Lợi dụng quy định mới này, các thế lực thù địch, phần tử thế lực cơ hội phản động lập tức diễn biến.
Xuyên tạc trên các phương tiện truyền thông quốc tế, blog hải ngoại, mạng xã hội.
Đài Á Châu Tự Do và nhiều trang mạng chống phá đăng tải loạt bài.
Với mục đích chính trị hướng lái cách mạng Việt Nam rằng.
Bỏ độc quyền lãnh đạo mới có thể chấm dứt được nạn đảng viên tha hóa.
Họ hà hơi tiếp sức cho nhiều phần tử phản động lưu vong cơ hội chính trị trong nước.
Thể hiện quan điểm xuyên tạc rằng Đảng ban hành quy định 19 điều đảng viên không được làm.
Là nhằm củng cố thế độc tài toàn trị của Đảng.
Đây là vấn đề mang tính bản chất của chế độ.
Vì không có đối trọng quyền lực hay quy định này là cơ hội để thanh trừng nội bộ.
Loại trừ phe nhóm để hủy diệt đối với những người có khả năng tranh giành quyền lực.
Quy định này là vi hiến, vi phạm nhân quyền.
Cũng như chấp hành nghiêm là gì cái hiến pháp pháp luật của nhà nước. Và trong cái 19 điều quy định mới của Trung ương thì thường xuyên nhắc đến vấn đề là gắn với vấn đề gì là chấp hành nghiêm cái pháp luật nhà nước.
Và phải chống lại những cái biểu hiện coi thường pháp luật, coi thường cái kỷ cương phép nước.
Thế thì tại sao gọi là vi hiến nhỉ?
Rõ ràng là Đảng ta không thể dung thứ cho đảng viên vi phạm điều lệ Đảng.
Nhà nước ta không thể dung thứ cho những người cán bộ đảng viên mà vi phạm pháp luật nhà nước.
Thì theo tôi đây cũng lại là những vấn đề mà họ cố tình, họ gọi là gì?
Họ xuyên tạc mà thôi.
Và để làm trái đi cái gọi là cái mục đích của công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng chúng ta. Và sâu xa nữa.
Để nó làm giảm cái niềm tin của người dân vào sự lãnh đạo của Đảng và đặc biệt là người cán bộ đảng viên.
Đó là các luận điệu suy diễn, xuyên tạc của những đối tượng cơ hội phản động.
Có nhiều hoạt động chống phá cách mạng Việt Nam, đi ngược lại với lợi ích của dân tộc.
Nhân dân, của Đảng, Nhà nước.
Mục đích là đòi xóa bỏ Điều 4 Hiến pháp năm 2013.
Quy định vai trò lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Đối với nhà nước và xã hội hoạt động trên cơ sở hiến pháp và pháp luật.
Từ đó lật đổ sự lãnh đạo của Đảng với nền tảng tư tưởng là chủ nghĩa Mác Lênin.
Tư tưởng Hồ Chí Minh, tư tưởng Hồ Chí Minh và cương lĩnh chủ trương.
Đường lối của Đảng, cổ súy, thúc đẩy từ bỏ con đường cách mạng xã hội chủ nghĩa.
Hướng lái theo con đường tư bản chủ nghĩa, theo hướng đa nguyên chính trị.
Đa đảng đối lập xã hội dân sự ở Việt Nam.
Tạo cớ diễn biến chính trị ở nước ta.
Cố tình xuyên tạc theo kiểu tung hỏa mù để tạo ra nhận thức sai lệch.
Tạo ra sự hoang mang sai lệch, làm suy giảm niềm tin của nhân dân vào thể chế chính trị.
Vai trò lãnh đạo của Đảng, sự quản lý của nhà nước.
Thúc đẩy tự diễn biến, tự chuyển hóa.
Suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống trong nội bộ.
Đây là âm mưu diễn biến hòa bình với thủ đoạn tinh vi thâm độc.
Thưa quý vị, trên thực tế, kiểm soát quyền lực, phòng chống tham nhũng.
Phòng ngừa, ngăn chặn những hành vi vi phạm pháp luật.
Xa rời chuẩn mực của cán bộ công chức là vấn đề được hầu hết các quốc gia quan tâm.
Và có thiết chế quy định.
Do vậy không thể nói sự tha hóa của cán bộ đảng viên là bản chất của thể chế chính trị ở Việt Nam.
Và thực tế không thể phủ nhận, dưới tác động mặt trái của cơ chế thị trường.
Một số cán bộ đảng viên thiếu tu dưỡng rèn luyện.
Suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống.
Sa vào chủ nghĩa cá nhân, bị cám dỗ bởi lợi ích vật chất.
Không làm tròn trách nhiệm bổn phận của mình trước Đảng, trước dân.
Để đáp ứng yêu cầu của thời kỳ cách mạng mới, nâng cao năng lực lãnh đạo và sức chiến đấu.
Việc hoàn thiện chủ trương, đường lối, quy định nói chung và quy định mới.
Về những điều đảng viên không được làm nói riêng được ban hành.
Là để xây dựng Đảng thật sự trong sạch, vững mạnh.
Đây là hoạt động bình thường, cần thiết và đáp ứng được yêu cầu thực tiễn.
Đến đây, chương trình Góc nhìn sự thật hôm nay cũng xin được khép lại.